Trong tình hình các loại hình nghệ thuật truyền thống hiện nay đang ngày càng mai một và không thu hút được khán giả.
Mới đây, Nhà hát Múa rối Việt Nam đã mạnh dạn đưa tác phẩm văn học kinh điển Truyện Kiều của Nguyễn Du lên sân khấu.
Vở diễn Thân phận nàng Kiều được coi là tác phẩm sân khấu thử nghiệm mới.
Mang tính đột phá, sáng tạo với mong muốn đem đến một hình tượng nhân vật khác biệt, gần gũi dưới góc nhìn đương đại.
Việc sử dụng nghệ thuật múa rối với các diễn viên là những con rối không có cảm xúc để kể về nàng Kiều.
Là khá mạo hiểm đối với cả ekip.
Tuy nhiên, bằng tài năng và sự tâm huyết với nghệ thuật múa rối.
Các nghệ sĩ đã tái hiện, khắc họa tính cách từng nhân vật một cách khác biệt và mới lạ.
Nhân vật trong thơ của đại thi hào Nguyễn Du đã lên sân khấu múa rối, sắc nét nhưng vô cùng gần gũi.
Có ý định định dàn dựng năm 2011, nhưng mà rồi đến tận bây giờ thì việc này mới thực hiện được.
Với hết tâm trí của mình, tâm lực của mình và với cái yêu Truyện Kiều của Nguyễn Du.
Để chúng tôi tạo nên một tác phẩm.
Tôi mong chờ rằng là trước hết là cái vở diễn được công chúng đón nhận.
Đấy là điều mong chờ nhất.
Và điều thứ hai tôi cũng mong muốn là qua vở diễn này, qua tác phẩm này.
Thì các khán giả cũng như là công chúng nhìn với nghệ thuật múa rối.
Với lại một con mắt khác nữa khi mà chúng tôi ra mắt vở diễn này.
Mọi tình tiết, cảnh trí trong vở diễn được xử lý bằng các mảng miếng.
Trò diễn múa rối tạo sức hấp dẫn.
Không gian, ánh sáng trừu tượng đặc sắc mới lạ.
Âm nhạc vở diễn có sự kết hợp giữa truyền thống và đương đại.
Với sự độc đáo của ngôn ngữ nghệ thuật rối.
Kết hợp với một ekip tài năng, thân phận nàng Kiều đã gây được sự chú ý.
Múa rối là điều khiển bằng con rối, không có biểu cảm về khuôn mặt.
Không có biểu cảm về cơ thể.
Thông qua một cái đạo cụ là một cái mặt nạ và một cái miếng vải thôi.
Mà mình phải lồng vào đó cảm xúc, lồng vào đó những nỗi đau.
Lồng vào đó cả hoàn cảnh của cô ấy nữa.
Cho nên là có rất là nhiều cái việc khó khăn và áp lực trong đó.
Đối với tôi thì rất là ấn tượng.
Vở Kiều hôm nay thì phải nói rằng là tôi đánh giá rất cao cái tính nghệ thuật.
Sự kết hợp giữa rối và sự sáng tạo về cái ngôn ngữ mới.
Làm mới trong cái vở ngày hôm nay thì phải nói rằng là.
Đấy là một cái sự lao động, sự sáng tạo của.
Nhằm góp phần tìm hướng phát triển cho loại hình nghệ thuật truyền thống này nói riêng.
Bên cạnh đó cũng tạo động lực cho các loại hình truyền thống khác đổi mới, sáng tạo để thu hút được khán giả đương đại.